Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã trải qua 10 ngày thảo luận với nhiều nội dung quan trọng.
Nhận được sự quan tâm của đông đảo cử tri cả nước.
Chỉ còn mấy ngày nữa là đến phiên chất vấn các tư lệnh ngành về những vấn đề nóng đang còn tồn tại.
Chưa được khắc phục cũng như việc thực hiện lời hứa trước cử tri tại kỳ họp trước.
Các đại biểu đánh giá cao về kết quả giải quyết kiến nghị cử tri của các bộ ngành, chính phủ.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng giải quyết ý kiến của cử tri cần thực chất hơn.
Chứ không chỉ trả lời trên văn bản giấy tờ.
Với kết quả đã có 2.290 trên 2.293 kiến nghị của cử tri được xem xét, giải quyết và trả lời theo quy định.
Đạt 99,87% tổng số kiến nghị đã chuyển.
Các đại biểu đánh giá cao hoạt động của Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Đã trực tiếp lắng nghe và trả lời những vấn đề cử tri quan tâm, tạo niềm tin trong nhân dân cả nước.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng việc giải quyết các kiến nghị của cử tri cần đi vào thực chất hơn.
Bằng những giải pháp cụ thể, chứ không phải chỉ trả lời trên văn bản giấy tờ. Cái việc trả lời thì tôi nhận thấy rằng nó đang còn dừng lại ở cái vấn đề tức là trả lời bằng văn bản và chỉ.
những giải pháp cụ thể chứ không phải chỉ trả lời trên văn bản giấy tờ
Việc giải quyết các kiến nghị của cử tri không chỉ là vấn đề của riêng ngành đó.
Vì vậy, đại biểu đề nghị cần có sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan.
Để chung tay giải quyết các vấn đề mà cử tri quan tâm.
Tôi nghĩ là cái chuyển biến của lãnh đạo không thì chưa đủ.
Mà làm thế nào đó là các cái bộ nguồn máy bên dưới thì làm thế nào nó đồng bộ hơn.
Khi tôi tiếp xúc cử tri và các những người.
Người ta thực hiện để đến các cái công vụ, các cái khu vực, các lĩnh vực đó.
Thì người ta cũng rất còn phàn nàn.
Phàn nàn là một cái thủ tục giấy tờ trả lời chuyển cũng còn chậm.
Tôi cho rằng là đang có rất nhiều lĩnh vực là được các bộ trưởng quan tâm.
Và đã nỗ lực thực hiện.
Tuy nhiên rằng thì nếu như trong một cái nỗ lực của cá nhân một bộ trưởng.
Và sự đồng thuận, đồng tâm, hiệp ý, chung tay câu sức của toàn ngành.
Nhưng mà nó vẫn còn.
Phải có sự phối hợp, kết hợp giữa các ngành với nhau.
Và sự tạo điều kiện của những người thực thi pháp luật.
Việc giải quyết kiến nghị của cử tri ngày càng nề nếp bài bản.
Đề cao trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Từ khâu tiếp thu đến việc gửi các cơ quan có thẩm quyền.
Đặc biệt là trách nhiệm của chính phủ, thành viên chính phủ, bộ ngành trung ương.
Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng cần phải có sự thực hiện một cách rốt ráo.
Đừng để cử tri thì mong đợi mà bộ ngành lại bị cho là thờ.
Ơ.